Hôm nay ngày 24 tháng 6, hơn 880.000 học sinh trên cả nước sẽ làm thủ tục dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Rút kinh nghiệm từ vụ việc trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai nhiều giải pháp kỹ thuật để tránh tình trạng gian lận.
Cụ thể, thay cách đổi sắp xếp phòng thi, bốc thăm cách phát đề, bốc thăm chấm thi, mã hóa toàn bộ dữ liệu chấm thi, truy vết quá trình chấm, thậm chí là lùi thời gian công bố điểm thi để rà soát lại tất cả điểm thi của các địa phương.
Để giảm những gian lận thi cử như kỳ thi năm 2018, năm nay, việc lựa chọn cán bộ, giáo viên tham gia coi thi, chấm thi được Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng các địa phương đặt yêu cầu rất cao và tổ chức tập huấn kỹ theo hướng phân rõ người, rõ.
Có sự phối hợp chặt chẽ.
Các tỉnh cũng rà soát tất cả các trường hợp thí sinh có hoàn cảnh khó khăn để có phương án hỗ trợ về tài chính, đi lại, ăn ở, thực hiện lắp đặt camera theo quy định, cử cán bộ công an giám sát hình ảnh camera 24 trên 24 giờ.
Ngoài việc rà soát lại toàn bộ cơ sở vật chất phòng thi và bảo đảm phòng chấm thi đều có camera giám sát 24 trên 24 giờ.
Thì các địa phương đều phải phối hợp với trường đại học để tổ chức tập huấn quy trình thi, bố trí cán bộ, giáo viên coi thi dự phòng, bảo đảm tỷ lệ giảng viên đại học và giáo viên phổ thông là 50.
Các trường đại học dù đang trong giai đoạn thi học kỳ, tổng kết năm học nhưng đều bố trí đủ số lượng cán bộ giảng viên tham gia coi thi, chấm thi.
Hôm nay ngày 24 tháng 6, các thí sinh sẽ đến các điểm thi để đăng ký và kiểm tra các thông tin cho kỳ thi.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng số thí sinh đăng ký dự thi năm nay là hơn 886.000, giảm gần 40.000 so với năm ngoái.